Hưởng ứng tuần lễ biển đảo và hải đảo Việt Nam, Ngày Đại dương Thế giới ngày 30 tháng 5 tại bãi tắm Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, tổ chức lễ phát động Hãy làm sạch biển.
Dự buổi lễ có hơn 1.000 người dân và lực lượng vũ trang cùng các sở ban ngành trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2018 với chủ đề "Cùng chung tay giữ màu xanh của biển" có ý nghĩa nhằm nâng cao nhận thức cho cộng đồng về bảo vệ chủ quyền biển đảo, bảo vệ tài nguyên môi trường, hướng đến phát triển bền vững.
Trong chương trình này, tỉnh Quảng Trị sẽ triển khai tuyên truyền, vận động, giáo dục cán bộ và tầng lớp nhân dân nâng cao nhận thức bảo vệ biển đảo, sử dụng tiết kiệm, hiệu quả và bền vững tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó là sự quan tâm khuyến khích sử dụng công nghệ, sản phẩm thân thiện môi trường và triển khai các giải pháp quản lý, thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải nhựa.